Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ 5 đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai để điều tra về các hành vi đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề.
Trước đó, công an huyện Nhơn Trạch bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Kim Anh, trú tại huyện Nhơn Trạch khi đang trên đường đi thu tiền thắng thua đề, thu giữ một điện thoại di động và 21 triệu đồng tiền mặt.
Qua điều tra mở rộng, lực lượng công an tiến hành bắt giữ khám xét khẩn cấp đối với 4 đối tượng khác cùng ngụ huyện Nhơn Trạch là các thầu đề bán số đề của Kim Anh với tổng số tiền là hơn 50 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan khác.
Chính vì nhu cầu của nhiều người nên trên mạng xã hội thì sẽ có xuất hiện nhiều nhóm tư vấn bán lô đề với số lượng thành viên rất lớn.
Tại đây thì những người bán đã.
Dùng nhiều chiêu trò để lấy được lòng tin của nhiều người xem.
Họ tạo dựng uy tín, hình ảnh cuộc sống giàu sang, tự giới thiệu làm việc tại công ty xổ số lớn. Đã có nhiều người rơi vào bẫy lừa đảo của chúng với số tiền không hề nhỏ.
Người phụ nữ này ở thành phố Ninh Bình, một nạn nhân trong vụ lừa mua số lô trên mạng.
Một chút tò mò, chị đã vào trang mạng nơi quảng cáo bán số lô tỷ lệ trúng 100%.
Chị đã được một nhân viên giới thiệu là người của công ty xổ số Đại Phát sẽ cho chị con số để ghi lô với mỗi số là 5 triệu đồng.
Cũng do tò mò và lòng tham, chị đã chuyển khoản cho người môi giới và con số được mua đã trúng.
Biết nó là trên Zalo, trên Facebook. Facebook thì thấy nó cứ bán số, xong cô bảo tôi bảo ơ cái thằng này nó bán số lô đề mà nó cứ bảo người này trúng người kia trúng, mà càng càng mình thử ta mua một con xem sao. Đấy, vậy xong bắt đầu là nó mua thì nó bắt nhời, nó bảo kết bạn.
facebook thì thấy nó cứ bán số bán số

vậy xong mới hướng vào vậy thì số thì cũng chính xác thì con trong đấy nó bán thì chính xác năm triệu thôi là cái gì
mình mua một lần năm triệu xong nó bảo là đây là tiền năm triệu này là một triệu

Số mình thử cái xem là nếu mình đánh, thế là hôm đấy đánh thì nó lại trúng.
không được không chết không được không chết đấy mình theo nó
xong hôm sau nó bảo đánh hộ cho nó nó sẽ cho sống không đánh hộ nó nó sẽ chết
Tổng số 600-700 triệu. Cho cái số này đúng thì mình nộp quá nhiều tiền cho nó rồi, vẫn lại đúng, xong hôm sau nó lại cho chết. Không được, không chết, không được, không chết, để mình theo nó. Rồi xong hôm sau nữa nó bảo đánh hộ cho nó sẽ cho sống, không đánh hộ nó cho chết. Thế là nó bắt mình đánh hộ nó thì để mình gỡ, mình hãi, đã thua rồi là phải gỡ đúng không?
Nhiều lần nạn nhân mua số thì không trúng.
Chị có hỏi, đối tượng môi giới lấy lý do có thanh tra nên không làm được số, sẽ đền lại số tiền đã đánh trượt cho chị, có biên lai rõ.
Giảng. Sao hôm mà về không về, cô bảo là sao hôm nay lại không về, cha sớm dịch kiểu gì vậy? Nó bảo hôm nay thanh tra nó về. Ừ. Hôm nào không trúng thì nó bảo thanh tra. Ừ, nó bảo hôm nay thanh tra về, nay tôi thi.
Mất thiệt hại mất một tiền tiền 4-5 tỷ. Đấy.
Nó lại thì hết bao nhiêu tiền.

Nó đầu nó bảo lại bảo chứ vậy thì phải nộp thêm 20 triệu nữa để nó đút lót cho sếp thì mới lấy được số tiền đấy ra.
Rất nhiều liên chuyển tiền, từ tiền mua số, tiền bồi dưỡng để được lấy lại số tiền đã mất.
Nhưng kết quả vẫn là lời hứa và sự đe dọa của đối tượng môi giới trên.
Đến khi biết là mình bị lừa.
Điện thoại đòi thì bị đối tượng đe dọa và bắt chế tiếp.
Xong rồi sau là mình là
Đánh hộ nó. Đánh hộ.
Nó vào đâu? Đánh hộ nó, mình đi mua chỗ đánh nó đưa cho mình, xong mình đánh cho nó, xong mình lại trả chuyển tiền cho nó, là những lần chuyển về sau này. Còn những cái lúc mà nó

Thế là.
thế rồi xong bắt đầu là nó lừa vậy xong nó đe
Vậy xong nó còn đe, nó bảo em không ấy là nó nọ nọ cái kia, xong nó còn cài đặt một cái tin nhắn ở trên điện tử, nó đe cô hãi lắm về sau.
Việc tạo lòng tin cho các con mồi cũng hết sức công phu.
Cho những số ngẫu nhiên nhưng lại vô tình trúng để người chơi nghĩ rằng các đối tượng này là người của công ty xổ số, có thể làm được kết quả.
Và việc trả lại số tiền mua số nhưng không trúng cũng có những biên nhận hết sức tinh vi.
Vì sao hiện tượng này tồn tại rất lâu và lan rộng trong xã hội, nhưng cơ quan chức năng không nhận được trình báo, không nắm được thông tin?
Đối với những loại tội phạm mà bán số trên mạng đấy để cho người.
Dân, nhất là những người hám lời mua số và chơi cờ bạc mang chất lô đề thì rất khó khăn cho công tác điều tra.
Vì lý do là chính các những người đấy gọi là nạn nhân, là bị nạn nhân trong các cái vụ lừa đảo đó thì đều là nếu nhưng thì lại là phạm tội trong các cái trường hợp về là trong cái trường hợp là đánh bạc trái quy định của pháp luật. Do vậy nên là người dân, những cái nạn nhân đó là không dám trình báo với cơ quan công an. Và kể.
Cả khi cơ quan công an phát hiện ra thì đến để làm việc thì người ta cũng không trình báo để tiến hành điều tra xử lý. Các đối tượng môi giới không ngại ngần cho số tài khoản ngân hàng để thực hiện các giao dịch chuyển tiền và số điện thoại để liên hệ.
Tin chắc rằng qua những giao dịch ngân hàng và thông tin đăng ký tài khoản, cơ quan điều tra sẽ biết rõ đối tượng này là ai.
Chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh.
Những thủ đoạn tinh vi của các đối tượng này trong các bản tin sau.
Phát hiện nam thanh niên lái xe máy say làn đường, tổ tuần tra đã ra hiệu lệnh yêu cầu dừng lại kiểm tra.
Nhưng người này không chấp hành mà lại lao xe tông vào một thiếu tá cảnh sát giao thông dẫn đến bị chấn thương nặng.
Công an tỉnh Tiền Giang cho biết đang phối hợp điều tra vụ việc trên.
Theo thông tin ban đầu vào khoảng 4 giờ ngày 16 tháng 4, tổ công tác phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tiền Giang.
Do thiếu tá Trần Hoàng Nghĩa làm tổ trưởng.
Tuần tra trên quốc lộ 1 đoạn qua xã Long An, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Trong lúc tuần tra, tổ công tác phát hiện xe máy do Võ Nhật Hùng cầm lái.
Chở theo Nguyễn Minh Hoàng cùng chú tại tỉnh Bến Tre đi sai làn đường đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Hùng không chấp hành mà bất ngờ lao xe máy vào khiến cho thiếu tá Nghĩa ngã đập đầu xuống đường.
Bị thương nặng và được chuyển vào Bệnh viện Đa khoa Trung tâm Tiền Giang cấp cứu.
Sau đó được chuyển đến bệnh viện Trợ Rẫy tp hcm điều trị.
Kết quả chuẩn đoán thiếu tá Nghĩa bị chấn thương sọ não, gãy xương hàm, hiện đã qua cơn nguy kịch.
Riêng đối tượng lái xe máy tông vào thiếu tá Nghĩa đang bị công an huyện Châu Thành tạm giữ hành chính để điều tra.
Sáng nay, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai phối hợp với cơ quan chức năng tiến hành điều tra nguyên nhân.
Một vụ cháy ở địa bàn xã Bình Minh, huyện Trảng Bom vào tối qua ngày 16 tháng 4.
Theo điều tra ban đầu vào khoảng 20 h ngày 16 tháng 4 tại tiệm sửa xe Nhật Tân.
Ấp Trà Cổ, xã Bình Minh, huyện Trảng Bom, Đồng Nai đã xảy ra một vụ cháy.
Do phía trong tiệm sửa xe có nhiều chất liệu dễ cháy như dầu mỡ, lốp xe.
Do đó khi phát hiện đám cháy, chỉ trong chốc lát ngọn lửa đã bao trùm lên toàn bộ cả khu vực căn nhà rộng khoảng 50 m hai.
Có nguy cơ cháy lan sang khu vực hai hộ gia đình bên cạnh.
Tiếp nhận thông tin, công an huyện Trảng Bom đã phối hợp với đội phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ khu vực Trảng Bom.
Thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai.
Huy động hai xe chữa cháy cùng mười hai cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tham gia chữa cháy.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, lực lượng chữa cháy đã dập tắt đám cháy hoàn toàn.
Cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân vụ cháy và thống kê tài sản bị thiệt hại.
Tối qua ngày 16 tháng 4, đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành ập vào.
Và truy quét thành công một tụ điểm kinh doanh cà phê giải khát trá hình ở quận Liên Triểu.
Chuyên tổ chức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Tổ công tác đã bắt quả tang Nguyễn Đức Tâm chú tại tỉnh Quảng Bình và Vũ Đức Trương Tâm chú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Khi đang tổ chức ghi cá độ bóng đá ở các giải đấu ngoại hạng Anh và giải vô địch quốc gia Đức qua mạng internet cho 9 con bạc.
Qua công tác trinh sát được biết từ đầu tháng 4 năm 2022, quán cà phê này được Đức Tâm và Trương Tâm cấu kết lựa chọn.
Để làm nơi công khai tổ chức cá độ bóng đá qua mạng.
Tại hiện trường, công an quận thu giữ 100 tờ tịch ghi tỷ lệ cá cược, hơn 93 triệu đồng tiền mặt và laptop TV.
Cùng nhiều vật dụng phục vụ cho việc cá độ bóng đá.
Qua kiểm tra sơ bộ trên máy tính của hai đối tượng thể hiện số tiền ghi cá độ lên đến gần 900 triệu đồng.
Đội cảnh sát hình sự công an quận đã tiến hành lập biên bản và củng cố hồ sơ tài liệu để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 17 tháng 4 năm 2022, Công an huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh cho biết đang phối hợp.
Với các lực lượng liên quan hoàn tất hồ sơ xử lý các đối tượng tham gia đá gà ăn thua bằng tiền vừa xảy ra trên địa bàn huyện.
Thông qua công tác nghiệp vụ, công an huyện Trà Cú phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Bắt quả tang 44 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền tại ấp chợ, xã Tập Sơn, huyện Trà Cú.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 489 triệu đồng tiền mặt, 14 con gà, 14 xe mô tô, một xe ô tô và các tăng vật có liên quan.
Qua điều tra xác minh ban đầu, công an huyện Trà Cú xác định các đối tượng có hộ khẩu ở huyện Cầu Kè, Tiểu Cần, Châu Thành, Trà Cú.
Thành phố Trà Vinh và tỉnh Bến Tre. Đây là tụ điểm đá gà có quy mô lớn, xung quanh có tường rào cao 3 mét, lối vào để các đối tượng bố trí.
Nhiều lớp cửa, phân công người cảnh giới để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Hiện công an huyện Trà Cú đã xác định được đối tượng đứng ra tổ chức đá gà ăn thua bằng tiền là Nguyễn Hữu Nam, tên thường gọi là Lương.
Sinh năm 1982, đối tượng Trịnh Văn Hưởng, sinh năm 1983, cùng ngụ ấp chợ xã Tập Sơn và đối tượng Phạm Trường Vũ, sinh năm 1988.
Ngụ ấp Chánh Hội B, xã Ngãi Hùng, huyện Tiểu Cần.
Công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước vừa thực hiện lệnh bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Trần Anh Hào, 26 tuổi.
Trú tại xã Bình Thắng, huyện Bù Gia Mập để điều tra về hành vi sử dụng phương tiện điện tử chiếm đoạt tài sản.
Sáng ngày 12 tháng 4, Trần Anh Hào đang làm việc trong một công ty tại khu công nghiệp.
Bắc Tuần Phú, vì cần tiền để chơi game nên có hỏi vay của một nữ công nhân làm cùng số tiền 800.000 đồng gửi qua tài khoản ngân hàng.
Do người vay không nhớ mật khẩu vào ứng dụng chuyển tiền trên điện thoại thông minh nên đã đưa điện thoại và thẻ ATM cho Hào.
Nhờ Hào đăng nhập và chuyển cho vay 800.000 đồng. Hào thấy trong tài khoản của chủ thẻ còn hơn 70 triệu đồng nên đã nảy sinh ý định chiếm đoạt số tiền này.
Đến chiều cùng ngày khi tăng ca làm việc, Hào gặp lại người phụ nữ vay tiền lúc sáng hỏi mượn điện thoại để gọi cho người thân.
Khi mượn được điện thoại, Hào đã mở ứng dụng chuyển tiền trong điện thoại này và chuyển số tiền 30 triệu đồng trong tài khoản của chủ điện thoại vào tài khoản của một người quen khác của Hào.
Sau đó trả lại điện thoại cho chủ nhân và liên hệ với người đã nhận tiền để rút tiền tiêu xài.
Đến ngày 13 tháng 4, người cho Hào mượn điện thoại phát hiện bị mất tiền trong tài khoản nên nghi ngờ Hào đã chiếm đoạt và gặp Hào để nói chuyện nhưng Hào không thừa nhận.
Vì vậy người phụ nữ này đã đến cơ quan công an trình báo sự việc. Tại cơ quan công an, Hào đã thừa nhận mình đã chiếm đoạt số tiền của bị hại.
Công an huyện Đồng Phú đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Từ đầu tháng 1 đến cuối tháng 3 năm 2022, tại các địa bàn giáp ranh với khu công nghiệp Nhân Trạch, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Liên tiếp xảy ra nhiều vụ cướp giật táo bạo với thủ đoạn hết sức liều lĩnh và manh động, gây hoang mang đối với người dân.
Công an huyện Nhân Trạch đã vào cuộc truy xét và bắt được nhóm đối tượng gây án.
Huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã ra lệnh bắt khẩn cấp và tạm giữ hình sự đối với bốn đối tượng gồm Danh Nhật Trường, 20 tuổi, quê tỉnh Kiên Giang.
Nguyễn Ngọc Phước, 19 tuổi, ngụ xã Phước Thiền, huyện Nhân Trạch, Nguyễn Tấn Đạt, 19 tuổi, quê tỉnh An Giang và Lê Thanh Dễ, 18 tuổi, quê tỉnh Sóc Trăng.
Cả bốn tạm trú tại huyện Nhân Trạch để điều tra làm rõ về hành vi cướp, cướp giật tài sản.
Đây là nhóm đối tượng có tuổi đời còn nhỏ, nhưng chỉ trong thời gian ngắn đã thực hiện nhiều vụ cướp, cướp giật tài sản táo bạo, thủ đoạn rất tinh vi, xảo quyệt và manh động. Tối hôm đó thì ba chúng tôi đang ngồi ở đây uống và nói chuyện với nhau thì có ba người cầm vũ khí tới, thì chúng tôi sợ quá nên chúng tôi bỏ chạy. Thì lúc quay lại thì mới phát hiện mất một cái bóp với một cái điện thoại. Hôm đó tầm 9 giờ tối em có đi ăn ở dưới chợ đêm về xong em ghé đây.
Các đối tượng ăn mặc giả gái thường mang hung khí, thời điểm gây án thường vào đêm khuya đường vắng.
Khi thấy con mồi, chúng vào dàn cảnh gây hấn đánh nhau, mang hung khí ra hù dọa hoặc xin đểu tiền, rồi khống chế nạn nhân cướp tài sản.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội của mình. Nhóm tôi đi là ba người, rồi đi đêm khuya.
Buổi tối anh em tụi tôi liền chặn hồ xe rồi đe dọa để cướp tài sản. Khi người dân quay chạy, chúng tôi lấy tài sản đem về. Chúng tôi mặc đồ nữ để tránh sự theo dõi của công an và người dân. Bước đầu cơ quan công an xác định, nhóm đối tượng trên thực hiện hơn 10 vụ cướp cướp giật tài sản trên địa bàn.
Với các xã giáp ranh khu công nghiệp Nhân Trạch, huyện Nhân Trạch.
Tài sản mà các đối tượng chiếm đoạt được gồm hàng chục triệu đồng tiền mặt, nhiều điện thoại, tài sản có giá trị khác nhau.
Sau khi gây án, các đối tượng lấy tiền mua ma túy và chia nhau tiêu xài hàng ngày. Cơ quan công an cũng là khuyến cáo đến.
Người dân là tự bảo vệ mình thì lúc mà hạn chế đi ban đêm, đi làm hay là đi công việc thì mình là đi từ hai người trở lên.
Rồi hạn chế cái việc mà nghe điện thoại ngoài đường để tránh cái việc mà các đối tượng là lợi dụng để thực hiện cái hành vi mà cướp cướp giật tài sản.
Người dân sau khi mà xảy ra vụ việc thì nên là khẩn trương đến cơ quan công an gần nhất để trình báo sự việc.
Hoạt động của bọn cướp cướp giật tài sản thường mang tính manh động.
Do đó, ngoài những nỗ lực của lực lượng.
Chức năng, bản thân người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác, chủ động phòng ngừa, không để sơ hở.
Khiến kẻ gian có cơ hội gây án, góp phần bảo vệ an toàn cho bản thân và giữ bình yên cho cả cộng đồng.